Ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Vi phạm các quy định về quản lý đất đai, quy định tại khoản 3 điều 229 Bộ luật hình sự.
Xảy ra tại dự án sinh thái tâm linh Cửu Long Sơn Tự và dự án biệt thự sông núi Vĩnh Trung.
Thuộc khu vực núi Chín Khúc, tỉnh Khánh Hòa.
Cùng ngày 8 tháng 6, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa đã ra các quyết định khởi tố bị can.
Về tội vi phạm các quy định về quản lý đất đai, quy định tại khoản 3, điều 229 Bộ luật hình sự.
Lệnh khám xét chỗ ở và lệnh bắt bị can để tạm giam.
Đối với 1. Ông Lê Đức Vinh, sinh năm 1965, trú tại 97 Thống Nhất, phường Vạn Thắng.
Thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa.
Ông Nguyễn Chiến Thắng, sinh năm 1955, trú tại 69A Trịnh Phong, phường Tân Lập.
Thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa, nguyên Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Khánh Hòa.
Ông Lê Mộng Điệp, sinh năm 1955, trú tại số 1 đường C2, khu đô thị Vĩnh Điểm Trung.
Xã Vĩnh Hiệp, thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa, nguyên Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Khánh Hòa.
Các quyết định tố tụng trên đã được Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Khánh Hòa phê chuẩn.
Công an tỉnh Khánh Hòa đã phối hợp với Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Khánh Hòa.
Thi hành các lệnh khám xét chỗ ở và lệnh bắt bị can để tạm giam đối với ông Lê Đức Vinh.
Ông Nguyễn Chiến Thắng và ông Lê Mộng Điệp.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Khánh Hòa đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Và áp dụng các biện pháp theo đúng quy định của pháp luật.